Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 12 thì cửa khẩu quốc tế Kim Thành, tỉnh Lào Cai đã thông quan trở lại.
Sau 4 ngày tạm dừng hoạt động xuất nhập khẩu. Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 12.
Tại cửa khẩu quốc tế Kim Thành, Lào Cai khá vắng lặng do phía Trung Quốc tạm dừng hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Thông tin chi tiết sẽ được phóng viên ANTV Lào Cai phản ánh tới quý vị.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Theo thông tin từ Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai, nguyên nhân việc tạm dừng hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Kim Thành, Lào Cai là do phía Trung Quốc đang tiến hành việc nâng cấp các khu vực bãi kiểm hóa hàng hóa như lắp đặt thêm thiết bị kiểm tra hàng hóa, thiết bị kiểm soát COVID-19. Đây là việc làm bình thường và phía Trung Quốc đã có thông báo sớm với phía Việt Nam.
Trung Quốc cũng đã có thông báo sẽ thông quan hàng hóa trở lại qua cửa khẩu quốc tế Kim Thành, Lào Cai từ ngày 16 tháng 12.
Nhiều doanh nghiệp đã bắt đầu chuyển hàng hóa lên khu vực cửa khẩu Lào Cai và mở tờ khai hải quan.
Ngay trong ngày 15 tháng 12 để sớm thông quan hàng hóa khi phía Trung Quốc kích hoạt trở lại các hoạt động xuất nhập khẩu.
Phía bạn thông báo là sẽ trong vòng 3 ngày, 4 ngày, từ ngày 12 đến ngày 15.
Thì sẽ đến ngày 16.

Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai hoặc là các lực lượng quản lý của liên ngành cửa khẩu đã thông báo với các doanh nghiệp Việt Nam.
Doanh nghiệp để chủ động thực hiện cái việc là đưa hàng hóa lên để phù hợp với cái thực tế do phía bạn thông báo.
Tại các bốn cái bãi đó là từ 0 giờ ngày 12 cho đến 0 giờ ngày 15 tháng 12.
Thế như vậy là.
Phía hà khẩu nâng cấp cái hệ thống quản lý cái hoạt động xuất nhập khẩu.
Tại bốn cái bãi này là trong vòng 4 ngày.
Và dự kiến là từ ngày 16 trở đi là hoạt động xuất nhập khẩu diễn ra bình thường trở lại.
Còn hoạt động giữa hai bên cơ quan.
Trong thời gian diễn ra dịch thì cơ quan ban quản lý cửa khẩu.
Chúng tôi và phía Hà Khẩu thường xuyên trao đổi.
Và thông tin tình hình dịch bệnh giữa hai bên lẫn nhau.
Và các cái biện pháp quản lý của mỗi nước.
Để kịp thời chúng tôi thông tin cho các doanh nghiệp.
Để họ có những cái thích ứng cụ thể trong từng loại hàng hóa của mình.
Và có kế hoạch trong hoạt động xuất nhập khẩu để không bị ùn tắc ở tại cửa khẩu.
Theo thông tin từ Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đến hết tháng 11 năm 2021 đạt hơn 1.641 triệu đô la Mỹ.
Tăng 9% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó, tổng kim ngạch xuất khẩu qua địa bàn đạt hơn 723 triệu đô la Mỹ.
Giảm 26% so với cùng kỳ.
Các mặt hàng xuất khẩu chủ yếu là thanh long, xoài, hạt tiêu, cà phê, bánh kẹo, giày dép.
Trong năm 2021, các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lào Cai.
Tiếp tục phối hợp tốt với lực lượng quản lý biên giới phía Trung Quốc.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu.